Kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay là tin tức về cơn bão số 5.
Cụ thể vào hồi 10 giờ sáng nay ngày 9 tháng 9.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,9 độ Vĩ Bắc, 117,4 độ Kinh Đông.
cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 570 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Trong những giờ tiếp theo, bão di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Bắc và có khả năng mạnh thêm.
Đến khoảng 10 giờ ngày 11 tháng 9, vị trí tâm bão ngay trên khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 13.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển chậm, yếu theo hướng Tây.
Sau đó đổi hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và hướng vào phía đất liền nước ta.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 13.
Do ảnh hưởng của bão nên ở vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Có gió xoáy cấp 7, cấp 8, vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, sau tăng lên cấp 10, giật cấp 12.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động dữ dội.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển phía đông, khu vực Bắc và giữa Biển Đông là cấp 3.
Trở lại với thời tiết trên đất liền, những ngày vừa qua tại Bắc Bộ liên tục có mưa rông trên diện rộng xuất hiện.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to.
Dự báo từ ngày mai, mưa trên khu vực sẽ giảm nhanh, số giờ nắng trong ngày kéo dài hơn.
Nên nhiệt độ có xuống tăng nhẹ.
Trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ giao động từ 23 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Tuy nhiên từ khoảng ngày 12 khi mà giải hội tụ dịch chuyển dần lên kết hợp với cơn bão số 5 tiến lại đất liền nước ta.
Thì mưa rông sẽ tăng mạnh trở lại.
Tương tự trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, mưa rông cũng giảm xuống diện vài nơi.
Ban ngày có nắng nhiều hơn với nhiệt độ cao nhất ngày tăng nhẹ lên ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Tuy nhiên từ khoảng ngày 12 và ngày 13, do ảnh hưởng của hình thế gây mưa đã phân tích ở trên.
Thì mưa rông sẽ tăng mạnh trở lại.
Quý vị cần theo dõi sát sao và cập nhật liên tục các bản tin thời tiết.
Để có thể nắm bắt được tình hình mưa lớn có thể xuất hiện tại khu vực miền Bắc.
Tương tự như các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ, thời kỳ từ ngày mùng 10 cho đến khoảng ngày 12.
Tại khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa có xu hướng giảm bớt về cường độ.
Nên nhiệt độ sẽ gia tăng dần, cao nhất ngày trong thời đoạn 3 ngày tới.
Phổ biến ở ngưỡng là từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 34 độ.
Sau đó khoảng chiều tối ngày 12 đến ngày 13, khả năng là mưa có xuống gia tăng trở lại.
Do chịu ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 5.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới cũng chỉ có mưa rào và rông vài nơi.
Vào lúc chiều tối, trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ trên khu vực vẫn giao động trong khoảng từ 24 đến 33 độ.
Sau đó từ thời đoạn ngày 12 và ngày 13 thì mưa rông tại đây cũng tăng mạnh.
Do chịu ảnh hưởng của bão số 5.
Thời đoạn từ ngày mười đến ngày 12 tháng 9 tại vùng cao Tây Nguyên.
Được dự báo tiếp tục có mưa rào và rông.
Do tác động chủ yếu gió Tây Nam nên thời gian mưa rông chủ yếu xuất hiện về cuối ngày.
Không loại trừ khả năng có những điểm có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông, bà con nên cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là lốc xoáy, gió giật mạnh hết.
Nguy hiểm, nên nhiệt độ tại đây vẫn duy trì trong ngưỡng là từ 20 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên về chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần đề cao cảnh giác.
Nên nhiệt độ trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Cao nhất ngày giao động xung quanh ngưỡng từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.